Xin chào quý vị khán giả đang theo dõi tin tức mới nhất trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị, trước tình hình dịch bệnh phức tạp, việc đi lại giữa các tỉnh là rất khó khăn.
Đặc biệt là đối với người từ các tỉnh thành khác về hai thành phố lớn là thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa qua, cả thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh đồng thời ban hành về việc triển khai các hoạt động phòng chống dịch trong tình hình mới.
Người từ tỉnh khác về Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh cần lưu ý điều gì?
Đối với người về Hà Nội, trong công điện 23 nêu rõ, phải tiếp tục tăng cường kiểm soát người từ các tỉnh thành phố khác đến về Hà Nội.
Đa số với những biện pháp như tự theo dõi tại nhà sẽ được thay bằng cách ly tại nơi lưu trú.
Và thay vì xét nghiệm một lần thì người dân sẽ xét nghiệm hai lần.
Cụ thể, với người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc người đã khỏi bệnh về từ khu vực nguy cơ rất cao cấp 3, cấp 4 và tương đương khu vực màu đỏ.
Người về từ các tỉnh thành có số ca mắc cao sẽ áp dụng biện pháp cách ly tại nhà, nơi lưu trú trong vòng 7 ngày.
Và xét nghiệm hai lần ngày thứ nhất và thứ bảy.
Với người chưa tiêm đủ liều hoặc chưa tiêm vaccine đi từ khu vực có nguy cơ cao, cấp 3 tương ứng màu da cam.
Thì sẽ phải cách ly tại nhà nơi lưu trú 7 ngày và tự theo dõi sức khỏe tại nhà và nơi lưu trú trong vòng 7 ngày tiếp theo.
Bên cạnh đó phải luôn thực hiện 5K, xét nghiệm vào ngày thứ nhất và thứ bảy từ khi tới Hà Nội.
Người tiêm đủ liều vaccine đã khỏi COVID-19 về Hà Nội từ khu vực nguy cơ cấp 2, màu vàng.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà trong 7 ngày, xét nghiệm một lần vào ngày đầu tiên.
Còn lại người chưa tiêm, tiêm chưa đủ liều vaccine đi từ khu vực nguy cơ cấp 2 màu vàng.
Sẽ tự theo dõi sức khỏe tại nhà 14 ngày, xét nghiệm 2 lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy.
Đặc biệt, tất cả mọi người khi đến Hà Nội phải khai báo y tế, thông báo, cam kết với chính quyền.
Nếu có bất cứ triệu chứng nghi ngờ mắc COVID-19 như ho, sốt, đau rát họng, mất hoặc giảm khứu giác, vị giác.
Thì phải báo ngay cho cơ quan y tế để xét nghiệm.
Những biện pháp trên sẽ áp dụng tại Hà Nội từ ngày 17 tháng 11 năm 2021.
Còn với thành phố Hồ Chí Minh, theo quyết định 3900, việc đi lại của người dân cũng đã được nêu rõ dưới đây.
Với người ở vùng cấp độ 1, cấp độ 2 không bị hạn chế việc di chuyển đi lại.
Người ở vùng dịch cấp độ 3 khi di chuyển liên tỉnh.
Người dân phải đáp ứng yêu cầu về tiêm vaccine, phải xét nghiệm theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Và các biện pháp phòng chống dịch của tỉnh, thành phố nơi người dân đến.
Người ở vùng dịch có cấp độ 4, hạn chế đi liên tỉnh.
Khi đi, người dân phải đáp ứng yêu cầu về tiêm vaccine, xét nghiệm và tuân thủ các biện pháp giám sát y tế.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế hoặc tỉnh thành phố nơi đến.
Riêng với việc vận tải hành khách công cộng đường bộ, quy định hướng dẫn như sau.
Cấp độ 1 được hoạt động theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Trừ giãn cách chỗ ngồi trên phương tiện.
Cấp độ 2, hoạt động có điều kiện theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Thực hiện giãn cách chỗ ngồi.
Cấp độ 3, hoạt động hạn chế theo bộ tiêu chí đánh giá an toàn trong phòng chống COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Hoạt động tối đa không quá 50% số chuyến hoặc không quá 50% phương tiện hoạt động trừ xe chở công nhân viên.
Xe chở người bệnh, người dân đi cách ly.
Cấp độ 4, dừng xe khách tuyến cố định, xe trung chuyển, xe hợp đồng, du lịch.
Chở khách theo đường thủy nội địa, hàng hải, hoạt động taxi, xe dưới 9 chỗ công nghệ.
Xe chở công nhân viên và chuyên gia, xe chở người bệnh, người dân đi cách ly.
Theo hướng dẫn của Sở Giao thông Vận tải.
Trong đó, người dân khi đi lại phải đáp ứng điều kiện sau.
Tiêm ít nhất một liều vaccine với vaccine yêu cầu tiêm hai liều sau 14 ngày hoặc đã khỏi COVID-19.
Nếu không thể tiêm do chống chỉ định thì phải có xác nhận của cơ quan y tế.
Trẻ em nếu tham gia giao thông thì phải đi cùng người lớn đã tiêm vaccine.
Ngoài ra với loại hình xe ôm công nghệ chở khách thì ở các xã, phường cấp độ 1 được hoạt động.
Nếu đáp ứng yêu cầu phòng dịch.
Ở cấp độ 2 thì không được hoạt động quá 50% số xe.
Ở cấp độ 3 và cấp độ 4 thì không được phép hoạt động.
Vừa qua, thông tin người từ thành phố Hồ Chí Minh tới thành phố Hà Nội sẽ bị cách ly đã gây xôn xao cho người dân.
Thậm chí nhiều người còn đặt câu hỏi rằng có phải Hà Nội đang gây khó dễ cho người từ các nơi khác về.
Nhiều chuyên gia y tế cho rằng Hà Nội chỉ nên yêu cầu giấy xét nghiệm âm tính.
Đã tiêm vaccine đủ hai mũi đối với những người từ tp hcm và một số tỉnh thay vì yêu cầu cách ly 7 ngày.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Chu Ngọc Anh vừa ký công điện số 23.
Về tăng cường các biện pháp phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Cụ thể, từ ngày 17 tháng 11, Hà Nội triển khai các biện pháp cao để kiểm soát chặt.
Đối với người về từ các tỉnh thành.
Đáng chú ý, trong công điện nêu rõ, những người đã tiêm đủ liều vaccine hoặc F0 khỏi bệnh.
Đi về từ khu vực nguy cơ rất cao, nguy cơ cao, cấp độ 4 và 3 tương ứng với màu đỏ và màu cam.
Và các tỉnh thành có số ca mắc cao như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Long An, Đồng Nai.
Sẽ cách ly tại nhà hoặc nơi lưu trú, có quyết định cách ly của địa phương trong vòng 7 ngày.
Xét nghiệm hai lần vào ngày đầu tiên và ngày thứ bảy từ khi tới Hà Nội.
Quyết định này sẽ ảnh hưởng tới tiến độ đi lại, công việc của nhiều người nếu đi công tác.
Hoặc di chuyển tiếp mà Hà Nội là nơi đến.
Trong khi đó, Hà Nội là đầu mối giao thương, chính trị, kinh tế.
Nhu cầu đến Hà Nội làm việc trong thời gian ngắn rất lớn.
Quyết định này cũng vượt quá quy định trong Nghị quyết 128 của Chính phủ.
Và hướng dẫn 4800 của Bộ Y tế về thích ứng an toàn với dịch COVID-19.
Theo quy định hiện hành, nếu áp dụng vượt 128 và 4800 phải báo cáo Chính phủ và Bộ Y tế.
Hà Nội có đang gây khó dễ cho người từ nơi khác về?
Về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng.
Bộ Y tế cho rằng Hà Nội có chăng đang gây khó dễ cho người từ nơi khác trở về.
Việc cách ly như vậy chỉ áp dụng với những người đi về nhà.
Còn những người đi làm ăn, công tác ra Hà Nội, thường họ đi ít ngày hoặc đi về trong ngày.
Hôm qua, có người ra sân bay khi nhận thông tin Hà Nội quy định trên, họ đành phải quay về.
Thành phố ban công điện rất đột ngột.
Khiến nhiều người mua vé rồi, công việc sắp xếp hết rồi, bị lỡ hết việc.
Gây khó dễ cho người lao động làm ăn, sao phải cách ly một tuần nữa, ông Nga nhấn mạnh.
Ông Nga cho rằng Hà Nội chỉ nên áp dụng quy định những người tại khu vực nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao đã tiêm đủ hai mũi vaccine, xét nghiệm âm tính trong vòng 72 giờ.
Nên cho họ đi về Hà Nội, không nên ngăn cấm.
Điều quan trọng trong những người dân đi về Hà Nội, họ thực hiện tốt 5K.
Người dân khi đi công việc làm ăn, họ cũng sợ bị lây nhiễm covid mười chín.
Chứ có phải muốn lây cho người khác đâu.
Chúng ta phải trao quyền tự bảo vệ sức khỏe cho họ.
Tôi cho rằng Hà Nội ban hành quy định như vậy không hợp lý, cần điều chỉnh cho phù hợp, ông Nga nêu.
Đồng quan điểm với ông Nga, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Viết Nhung.
Giám đốc Bệnh viện Phổi Trung ương cho rằng, Hà Nội cần phải có cơ sở tham mưu thật thực tiễn.
Bám sát vào hướng dẫn của Bộ Y tế.
Bộ Y tế đã có hướng dẫn chung, hiểu được nguyên tắc sẽ đưa ra được quyết định đúng.
Chúng vẫn đảm bảo được an toàn.
Lo sợ là tốt, nhưng quá thì không tốt.
Tuân thủ đúng theo hướng dẫn của Bộ Y tế phù hợp nhất.
Hà Nội nếu cần thiết làm cao hơn một mức.
Nhưng không được làm ảnh hưởng đến đời sống, phát triển kinh tế, xã hội của người dân, ông Nhung phân tích.
Ông Nhung cũng cho biết, đối với những người dân từ khu vực nguy cơ rất cao.
Nguy cơ cao phải đảm bảo điều kiện tiêm vaccine và xét nghiệm âm tính trong 72 giờ.
Theo quy định, người không làm xét nghiệm phải tự theo dõi sức khỏe.
Cũng không phải cách ly, vẫn được đi lại.
Rõ ràng, người dân thực hiện dễ, ngay cả tuyến y tế cơ sở cũng dễ thực hiện.
Trên không thống nhất, các cấp dưới sẽ khó trong việc thực thi.
Thành phố Hồ Chí Minh cấp độ dịch cao hơn thì phải làm xét nghiệm âm tính.
Đặc biệt tuân thủ 5K, thực hiện khai báo y tế, chú ý khẩu trang và không cần phải cách ly.
Nếu đi làm mà phải chờ 7 ngày sau sẽ ảnh hưởng rất lớn.
Ông Nhung nói thêm.
Thưa quý vị, chỉ cần lơ là một chút thôi thì nguy cơ bùng dịch, lây lan F0 sẽ rất cao.
Vậy nên các ban lãnh đạo địa phương đã chỉ ra những biện pháp, quy trình chống dịch.
Sao cho hợp lý nhất có thể để đảm bảo an toàn cho người dân.
Muốn quay trở lại cuộc sống bình thường mới thì không chỉ mỗi bà con ở tỉnh thành khác.
Mà ngay cả người dân tại từng địa phương cần nêu cao tinh thần.
Biện pháp 5K, nâng cao ý thức trong phòng chống dịch.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp.